Vâng, họ là những người đầu tiên có mặt tại hiện trường khi xuất hiện các ca nghi nhiễm.
Nhiệm vụ chưa dừng lại ở đó, họ vẫn song song đảm bảo việc cấp cứu người bị bệnh, tai nạn, vận chuyển các đơn vị máu nóng đi đến bất cứ nơi đâu, bất kể ngày hay đêm.
Dường như đối với họ, lực lượng cấp cứu 115 không còn khái niệm về thời gian mà chỉ còn lại một quyết tâm cao nhất để hoàn thành nhiệm vụ, vững vàng vượt qua dịch bệnh.
Trong những ngày đầu tiên của dịch bùng phát tại Đà Nẵng, thì Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng là một trong những đơn vị là tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của chúng tôi trong những ngày đó là hết sức là áp lực vì hơn 4.000 bệnh nhân thì chúng tôi là phải đảm trách chuyển những bệnh nhân nặng của bệnh viện Đà Nẵng. Khác với lại những